ban tổ chức cho biết sẽ phát đủ ấn theo nhu cầu của nhân dân về lễ đền trần
việc phát ấn cũng được sắp xếp khoa học tránh tình trạng chen lấn sô đẩy
những điểm mới trong lễ hội năm nay được du khách đánh giá rất cao
Tỉnh Đồng Tháp đã xảy ra trường hợp lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
thứ nhất là ở vòng ngoài có rất nhiều các anh công an

và thấy là chứng tỏ công tác chuẩn bị là khá tốt
cái tổ chức cũng rất là chuyên nghiệp
hôm nay thì cái an ninh thật tự là một cái chen lấn thì không có
Nên đi ngân hàng là nhiều. Thấy nhu cầu thì.
nhiều năm nay lễ hội khai ấn đền trần là một trong những lễ hội khai ấn đền trần
nhiều năm nay lễ hội khai ấn đền trần là một trong những lễ hội khai ấn đền trần

Bị là khá tốt. Nhà trưng bày hiện vật thời Trần, đền Trùng Hoa, phát ấn lộc để nhận ấn. Cái tổ chức rất là chuyên nghiệp. Hôm nay thì cái an ninh trật tự là một, với lại cái chen lấn thì không có. Quý khách có phiếu đăng ký, xin mời quý khách về nhà giải vũ phía đông đền Bố Trạch để được nhận lộc ấn. Cái xếp hàng trật tự. Nhiều năm nay, lễ hội khai ấn đền Trần là một trong những lễ hội thu hút lượng du khách lớn nhất miền Bắc. Vì vậy, công tác tổ chức và các phương án đảm bảo an ninh trật tự được các cơ quan chức năng triển khai chặt chẽ ngay từ ngày đầu lễ hội. Việc triển khai phân luồng giao thông từ xa ngay tại các cửa ngõ ra vào của tỉnh và khu vực xung quanh khu di tích được đảm bảo tuyệt đối, không xảy ra tình trạng ùn tắc. Bên cạnh đó, phân công hơn 2.800 cán bộ chiến sĩ công an, lực lượng quân sự, bảo vệ tổ dân phố, quản lý trật tự đô thị, chia thành 70 chốt với 5 vòng đảm bảo nghiêm ngặt an ninh trật tự. Đồng thời, thành lập 2 tổ kiểm tra, tiếp nhận, xử lý vụ việc, 2 tổ phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, 4 tổ tuần tra giải quyết giao thông trật tự, không để xảy ra tình trạng chen lấn xô đẩy, mất an toàn. Hiện nay lực lượng công an được tăng cường trong toàn tỉnh.

Tộc Việt Nam được các thế hệ gìn giữ và phát huy. Cũng vào đêm qua, rạng sáng nay tại đền Trần Thương, xã Trần Hưng Đạo, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã diễn ra lễ phát lương Đức Thánh Trần.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân và du khách thập phương tham gia lễ phát lương, Công an tỉnh Hà Nam đã triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Và bố trí phương tiện cán bộ chiến sĩ tham gia đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ.
Đền Trần Thương, xã Trần Hưng Đạo, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam là một trong ba ngôi đền lớn của cả nước thờ Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn.
Trong cuộc kháng chiến chống quân Nguyên Mông thế kỷ thứ 13, tại Trần Thương, Trần Hưng Đạo đã đặt 6 kho lương thực với đội quân thường xuyên canh gác để phục vụ cho cuộc kháng chiến.
Kể từ đó, cứ mỗi dịp đầu năm mới, vào đêm 14 rạng sáng ngày 15 tháng Giêng hàng năm, nhân dân nơi đây đều làm lễ phát lương để tưởng nhớ.
Công lao các vị anh hùng dân tộc.
Đúng 23 giờ, tức giờ Tý ngày rằm tháng Giêng, lễ dâng hương mở kho lương được diễn ra.
Hàng nghìn túi lương được phát cho nhân dân và du khách tại các điểm phát lương khu vực xung quanh đền Trần Thương và miếu thổ thần.
Trong mỗi túi lương là các loại ngũ cốc, sản vật của vùng quê Trần Hưng Đạo gồm đỗ đỏ, đỗ xanh, đậu nành, ngô, thóc nếp cái hoa vàng.
Theo quan niệm của người dân, túi lương là lộc ban, cũng là lời nguyện của Đức Thánh Trần.
Phù hộ cho một năm quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, nhà nhà ấm no.
Cũng như mọi năm, các hoạt động diễn ra tại lễ phát lương năm nay được tổ chức trang trọng, đúng nghi lễ truyền thống.
Đồng thời mang đậm nét văn hóa tín ngưỡng kết hợp với văn hóa tâm linh là bản sắc của đền Trần Thương.
Đưa Đức Thánh Trần đền Trần Thương diễn ra đến nay đã trên 10 năm, gần 15 năm rồi.
Qua rất nhiều năm với các kinh nghiệm các năm đã đúc rút lại thì chúng tôi đã chuẩn bị tinh thần phát lương năm nay khá là chi tiết, bài bản.
Để đảm bảo cho công tác phát lương an toàn tuyệt đối cho nhân dân và du khách thập phương.
Chúng tôi đã chỉ đạo công an huyện và đặc biệt là công an huyện, các đồng chí đã chủ động tham mưu cho huyện ủy.
Hội đồng dân và huyện trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Khi về với lễ hội phát lương đền Trần Thương năm nay thì đầu tiên tôi cảm thấy rất là phấn khởi. Đấy.
Trong tâm thấy rất là phấn khởi.
Và cái tình hình an ninh trật tự thì ở đây rất là tốt.
Lễ phát lương năm nay diễn ra vào dịp cuối tuần, trong điều kiện thời tiết ấm áp nên đã thu hút lượng du khách tới tham dự đông hơn nhiều so với mọi năm.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho buổi lễ phát lương, lực lượng công an đã tiến hành khảo sát địa bàn.
Tiến hành triển khai phương án như tổ chức hướng dẫn, phân luồng giao thông, bố trí các bình chữa cháy tại các nơi diễn ra lễ thắp hương.
Huy động quân số cùng phương tiện, bố trí thường trực tại các điểm chốt trong và ngoài khu vực lễ hội, không để tình trạng chen lấn, xô đẩy gây mất an ninh trật tự.
Đảm bảo cho nhân dân đến với lễ hội đều được nhận lương, đồng thời chủ động phòng ngừa đấu tranh, ngăn chặn, xử lý kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật.
Công an huyện cũng đã xây dựng cái phương án rất là cụ thể, trong đó có phân công trên 20 chốt và các cái tổ tuần tra.
Và phân công trên 400 lượt cán bộ chiến sĩ để đảm bảo an ninh an toàn.
phương phối hiển hợp lễ lễ hội kết thúc trên lễ hội sở hữu các tổ tuần trang
Phân công cái lực lượng giao thông là tuần tra khép kín địa bàn để đảm bảo giao thông thông suốt, không để xảy ra ùn tắc và tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn. Thế rồi đồng thời là phối hợp với các ban ngành, đoàn thể của huyện, của xã đảm bảo tuyệt đối an toàn trong cái quá trình diễn ra lễ hội năm 2024.
Lễ phát lương.
Trần Thương là nét đẹp văn hóa nhân dịp đầu xuân năm mới, đồng thời là dịp để giáo dục truyền thống và khơi dậy đạo lý uống nước nhớ nguồn, tưởng nhớ tri ân những cống hiến hy sinh của các bậc tiền nhân trong sự nghiệp chống giặc ngoại xâm, bảo vệ độc lập chủ quyền và xây dựng đất nước.
Với sự chủ động trong thực hiện các phương án đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường, các điểm diễn ra lễ phát lương, lực lượng công an Hà Nam đã tạo ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân và du khách thập phương về tham gia buổi lễ.